Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ trong ngày mai vẫn có nắng nhiều.
Nắng nóng xảy ra với nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ chiều tối và đêm mưa sẽ xuất hiện do hình thế gây mưa trên cao hoạt động mạnh.
Mưa gia tăng cũng làm cho nền nhiệt độ giảm tuyến tính mỗi ngày, trời dịu mát.
Tương tự tại các tỉnh thành Tây Bắc Bộ, từ đêm mai mưa sẽ gia tăng cả về diện và lượng.
Nhiệt độ theo đó giảm dần.
Đợt mưa có thể kéo dài trong nhiều ngày, có khả năng gây ra tình trạng ngập úng.
Tại các vùng trũng thấp, sạt lở đất đá vùng đồi núi.
Nên người dân nơi đây cần chú ý đề phòng để giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ nay đến ngày 23 tháng 6, thời tiết duy trì trạng thái ít mưa, ngày nắng nóng.
Với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong khoảng 35 ba mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Từ đêm ngày 23 tháng 6 trở đi.
Tại đây sẽ có mưa rông gia tăng. Trong cơn rông đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Từ ngày 24 tháng 6, nắng nóng có xu hướng giảm dần.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng cũng xảy ra diện rộng ở khu vực phía Bắc.
Từ Đà Nẵng đến Phú Yên với nhiệt độ từ 35 đến 38 độ.
Còn từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận có mức độ nắng vừa phải.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Thời tiết thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn chịu ảnh hưởng chính bởi hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình nên chủ yếu gây ra mưa rông tập trung về chiều tối và đêm ở diện giải rác.
Ban ngày trời có nắng và nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên có thể đạt ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có nắng trong khoảng thời gian từ sáng tới trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Sau đó vào chiều tối mưa xuất hiện rải rác, cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Người dân cần chú ý đề phòng.